Cục Tài chính Doanh nghiệp Bộ Tài chính vừa cho biết trong 11 tháng năm 2000.
Các doanh nghiệp đã thoái số vốn gần 980 tỷ đồng, thu về hơn 2.000 tỷ đồng từ thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp.
Lũy kế từ năm 2016 đến tháng 11 năm 2020, tổng số vốn nhà nước thoái được là 25.749 tỷ đồng, thu về 173.103 tỷ đồng.
Trong đó, thoái vốn nhà nước tại 103 đơn vị theo quyết định số 1232 của Thủ tướng Chính phủ với giá trị 4.966 tỷ đồng, thu về 9.647 tỷ đồng.
Thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp ngoài danh mục theo quyết định số 1232 là 3.785 tỷ đồng, thu về 110.392 tỷ đồng.
Các tập đoàn tổng công ty nhà nước thực hiện thoái 16.996 tỷ đồng, thu về 53.063 tỷ đồng.
Theo đánh giá của Bộ Tài chính, tiến độ cổ phần hóa của các doanh nghiệp còn chậm.
Những đơn vị doanh nghiệp thuộc danh sách phải thực hiện cổ phần hóa trong năm 2020 bao gồm.
Thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, Bộ Công Thương và Bộ Xây dựng.